Các ngoại trưởng Liên minh châu Âu EU đã tiến hành họp khẩn ở thủ đô Muscat của Oman.
Thảo luận về xung đột giữa lực lượng Hamas và Israel.
Cao ủy phụ trách an ninh và đối ngoại châu Âu ông Josep Borrell.
Phản đối việc phong tỏa giải Gaza và nhấn mạnh giải pháp hai nhà nước.
Là con đường duy nhất cho nền hòa bình giữa Israel và Palestine.
Cao ủy phụ trách an ninh và đối ngoại châu Âu Josep Borrell.
Cũng nhấn mạnh đa phần các nước EU ủng hộ việc tiếp tục duy trì viện trợ dành cho Palestine.
Quan điểm này tiếp tục được ông Josep Borrell nhắc lại trong cuộc họp.
Giữa Bộ trưởng Ngoại giao các nước EU và các quốc gia vùng vịnh.
Diễn ra ngay sau đó tại thủ đô Muscat của Oman.
Ông Josep Borrell cho rằng sự kiện ngày 7 tháng 10 là lời cảnh tỉnh đối với toàn thế giới.
Trong việc cần tiếp tục những nỗ lực xây dựng nền hòa bình cho cả Israel và Palestine.
Để không tái diễn thảm kịch này.
Mặc dù tiến trình đàm phán hòa bình hiện đang đi vào ngõ cụt. Protection of civilians.
Nhưng đây vẫn là con đường duy nhất để đạt được một giải pháp lâu dài. Respect of international law, humanitarian law.
Mang lại hòa bình và an ninh cho cả hai dân tộc.
Liên minh châu Âu luôn ủng hộ giải pháp hai nhà nước.
Dù điều này là rất khó khăn vì chúng tôi không nghĩ rằng sẽ còn có con đường nào khác.
Liên quan đến hỗ trợ tài chính của EU, ông Borrell cho biết đại đa số các nước thành viên EU.
Phản đối việc đình chỉ viện trợ cho chính quyền Palestine ở bờ Tây.
Việc áp đặt trừng phạt tập thể đối với tất cả người Palestine là không công bằng và không có tác dụng.
Điều đó sẽ đi ngược lại lợi ích của chúng ta và lợi ích hòa bình.
Thực tế là thương vong dân thường tại Gaza.
Đang tăng và tình hình nhân đạo tại đây rất nghiêm trọng.
Vì vậy, cần phải tăng hỗ trợ thay vì giảm.
Theo số liệu của Ủy ban châu Âu EC, năm 2022, EU đã viện trợ 283 triệu euro.
Tương đương với 299,78 triệu đô la Mỹ cho chính quyền Palestine.
Và cơ quan cứu trợ và việc làm cho người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc.
Cũng như các dự án khác.